Cùng với công tác tuyên truyền, cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội phối hợp với các đơn vị quận huyện, thị xã trên địa bàn đã đẩy mạnh kiên quyết xử lý các trường hợp uống rượu bia vẫn cố tình điều khiển phương tiện.
Cụ thể, cho đến cuối giờ chiều ngày hôm nay, các lực lượng chức năng đã kiểm tra xử lý 1.430 trường hợp vi phạm luật giao thông đường bộ, trong đó phát hiện 795 trường hợp không đội mũ bảo hiểm.
Các tổ công tác 141 đã phát hiện xử lý 109 trường hợp vi phạm luật giao thông đường bộ, phát hiện bàn giao 3 vụ, 3 đối tượng có dấu hiệu hình sự đến cơ quan thẩm quyền.
Lực lượng cảnh sát cơ động đã huy động 30 tổ công tác tuần tra bảo vệ mục tiêu trọng điểm, kiểm soát địa bàn phức tạp về an ninh trật tự, phát hiện bàn giao 2 vụ việc, 4 đối tượng có dấu hiệu phạm pháp hình sự.
Thông tin này cũng đã kết thúc phần điểm tin phát sóng lúc 20 h của truyền hình Công an Nhân dân.